Ban Nội chính Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2019, Ban Nội chính Trung ương đã nghiên cứu, tham mưu đề xuất cho Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng, 9 đề án chuyên đề lớn quan trọng trong lĩnh vực nội chính.
Phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Kết thúc chỉ đạo 26 vụ án, 38 vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi.
Một vụ án, 37 vụ việc thuộc diện tỉnh ủy chỉ đạo và xử lý dứt điểm.
Đồng thời khởi tố mới 10 vụ án, đặc biệt đã đưa ra xét xử 6 vụ án nghiêm trọng, phức tạp.
Dư luận xã hội đặc biệt quan tâm như vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Vinasin.
Vụ án vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Năm 2020, ngành nội chính tiếp tục xây dựng 4 đề án lớn trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Tham mưu đúng và kịp thời cho Bộ Chính trị, Ban Bí thư và hai ban chỉ đạo.
Chỉ đạo có hiệu quả đối với công tác nội chính, phòng chống tham nhũng, cải cách tư pháp.
Và thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, một số cơ quan và cá nhân của Ban Nội chính Trung ương đã đón nhận huân chương lao động.
Bằng khen vì đã có thành tích vượt bậc trong năm 2018.